Cho bà. Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng nội dung yêu cầu thay đổi thành viên hội đồng xét xử với lý do như bà Lan đưa ra là không thuộc trường hợp quy định tại Điều 49, Điều 53 Bộ Luật Tố tụng Hình sự nên không chấp nhận yêu cầu của bà Lan. Bà Nguyễn Phương Hằng kể hoàn cảnh quen ông Đặng Anh Quân.
Bà cho biết bản thân tôi là người đã trưởng thành.
Tôi chịu trách nhiệm với tất cả những gì tôi làm.
Tôi biết thầy Quân qua kênh YouTube Bánh Mì Đây.
Lúc này thấy Quân đang bị Hàn Ni tấn công.
Gửi đơn yêu cầu không cho thầy Quân dạy.
Tôi cảm thấy đồng cảm với thầy Quân.
Vì tôi cũng đang bị Hàn Ni tấn công.
Nên tôi mời thầy Quân tham gia live stream.
Thầy Quân là người hiểu luật.
Nên thầy Quân có thể nói chắc hơn tôi về quy định pháp luật.
Bà Hằng đánh giá.
Khi được hỏi về việc.
Trước đây bà từng bị Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 7,5 triệu đồng.
Về phát ngôn trên mạng.
Bà Hằng cho biết.
Tôi không cho thầy Quân biết.
Và tôi âm thầm đi đóng phạt ngay tức khắc.
Về việc có bàn bạc với ông Đặng Anh Quân.
Trước khi live stream không?
Bà Hằng nói.
Tôi cảm thấy tôi với thầy Quân có trình độ ngang nhau.
Có chung sở thích nói chuyện, ca hát.
chứ không bàn bạc gì khác.
Bản thân tôi là người hiểu biết.
Không phải tự nhiên tôi đi xúc phạm người khác.
Ông Đặng Anh Quân.
Tuổi, cựu giảng viên trường Đại học Luật.
Tp hcm cho rằng.
Bản án 2 năm 6 tháng tù.
Tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Tại phiên sơ thẩm.
Bị cáo nói không phạm tội.
Bị cáo Quân cho biết.
Giữ nguyên kháng cáo, đề nghị tòa phúc thẩm.
Xem xét các chứng cứ, tài liệu.
Xin được giảm nhẹ hình phạt.
Theo bị cáo, các tình tiết trong cáo trạng.
Và bản án sơ thẩm khác với lời khai của mình.
Và của bà Hằng.
Ví dụ như bản án này cho rằng.
Bị cáo cùng quan điểm, cùng ý chí.
Với bà Hằng là không đúng.
Tôi chỉ cùng quan điểm việc phản biện xã hội.
Và mục đích live stream của tôi.
Là phản biện xã hội.
Cựu giảng viên trường luật nói.
Về kết luận giám định video.
Bị cho là xúc phạm nghệ sĩ Hoài Linh.
Ông Quân giải thích.
Bị cáo chỉ phân tích bài báo.
Nhưng những clip đưa đi giám định.
Bị xáo trộn trật tự, cắt ghép.
Từ nhiều nguồn YouTube khác nhau.
Bị cáo đã cung cấp các vi bằng chứng minh.
Nhưng không được cấp sơ thẩm xem xét.
Trả lời thẩm vấn viện kiểm sát sau đó.
Ông Quân cho biết.
Đã xem các buổi live stream của bà Hằng.
Về từ thiện.
Từ tháng 3 đến tháng 6.
Nhưng đến tháng 10 mới tham gia.
Mục đích là muốn lên tiếng dưới góc độ pháp lý.
Về các vấn đề bà Hằng nói.
Để làm rõ hành vi đồng phạm của ông Quân.
Đại diện viện kiểm sát đọc lại.
Nội dung phát ngôn của bà Hằng.
Trong một số buổi live stream.
Ông Quân thừa nhận là xúc phạm người khác.
Tại sao bị cáo không giải thích cho bà Hằng?
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Viện kiểm sát hỏi.
Ngập ngừng một lúc.
Cựu giảng viên trường luật trả lời.
Bản chất chị Hằng không phải như vậy.
Bị cáo là nhà giáo.
Sẽ dùng các biện pháp từ từ để khuyên nhủ.
Tuy nhiên, ông Quân sau đó nói.
Ngay cả gia đình chị Hằng.
Còn không cản được chị.
Thì bị cáo cũng không cản nổi.
Và cho biết từng góp ý với bà Hằng.
Làm đơn tố cáo những người đã xúc phạm bà.
Thay vì nói trên live stream.
Hội đồng xét xử gọi bà Hằng hỏi.
Có ý kiến về các hành vi.
Trong vụ án hay không.
CEO công ty Đại Nam không trả lời thẳng vào câu hỏi.
Tôi hạnh phúc nhất là lúc này.
Đứng trước tòa mà không chống án.
Ở phiên sơ thẩm tôi không được nói.
Chủ tọa ngắt lời.
Nhắc lại câu hỏi.
Đề nghị bà Hằng trả lời thẳng vào vấn đề.
Bà Hằng cho biết không có vấn đề gì.
Về lời khai của các bị cáo.
Sau đó bà nói, tôi có tội.
Nhưng vẫn có công.
Tòa án là nơi tất cả công dân đặt niềm tin vào.
Nhưng thẩm phán, luật sư.
Mọi người chỉ xoay.
Quanh tội danh mà quên hết các công sức của tôi.
Tôi đã hết lòng trong công tác từ thiện.
Trả lời xét hỏi của các luật sư.
Bào chữa cho các bị cáo sau đó.
Bà Hằng cho biết.
Xem YouTube biết thầy Quân bị tấn công.
Cảm thấy đồng cảm dù không quen biết trước đó.
Việc mời thầy Quân tham gia live stream.
Là vì thấy ông hiểu biết pháp luật.
Nội dung nói trong các buổi trực tuyến.
Không bàn bạc trước.
Chủ yếu là cùng sở thích ca hát tâm sự với nhau.
Khi luật sư đặt vấn đề.
Liệu ông Quân có thể ngăn cản được?
Các phát ngôn của bà hay không?
Bà Hằng thẳng thừng.
Không ai có thể ngăn cản tôi.
Về quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Bà Hằng nhắc lại quan điểm đã trình bày.
Tại phiên sơ thẩm.
Cho rằng bản thân đã trở thành tội phạm.
Dù trước đó là nạn nhân.
Tôi vô cùng ân hận vì không hiểu pháp luật.
Không biết đến luật an ninh mạng.
Nếu trước đó công an nhắc tôi.
Về luật này thì tôi đã dừng.
Bà Hằng cho hay.
Nêu quan điểm về vụ án.
Đại diện viện kiểm sát xác định.
Ông Quân có hành vi tương tác với bà Hằng.
Trong các buổi live stream.
Cổ vũ tinh thần.
Tiếp thêm ý chí cho bà thực hiện hành vi phạm tội.
Tại tòa phúc thẩm.
Bị cáo thừa nhận tham gia.
Nhưng cho rằng không chịu trách nhiệm.
Đối với các phát ngôn vi phạm của bà Hằng là không đúng.
Với học vị tiến sĩ luật.
Bị cáo biết bà Hằng vi phạm pháp luật.
Nhưng không ngăn cản.
Không tỏ thái độ phản đối.
Còn tương tác giúp sức.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm.
Cho rằng đủ căn cứ xác định.
Bị cáo là đồng phạm của bà Hằng.
Việc ông Quân không thừa nhận phạm tội.
Là thể hiện không ăn năn hối lỗi.
Đối với kháng cáo của các bị cáo khác.
Và người có quyền.
Nghĩa vụ liên quan.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng.
Bản án sơ thẩm đã tuyên đúng.
Từ đó, viện kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử bác toàn bộ kháng cáo.
Hồi tháng 9 năm ngoái.
Bà Hằng bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Xử sơ thẩm tuyên 3 năm tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bà chấp nhận mức án.
Không kháng cáo và đã thi hành án.
Bản án sơ thẩm xác định.
Từ tháng 3 năm 2021.
Đến tháng 3 năm 2022.
Bà Hằng và bốn đồng phạm đã thực hiện.
Buổi live stream tại nhà riêng.
Trên đường Nguyễn Thông, quận 3, tp hcm.
Và khu du lịch Đại Nam Bình Dương.
Với nội dung xúc phạm nghiêm trọng.
Danh dự, uy tín của ca sĩ Vy Oanh.
Đàm Vĩnh Hưng, nghệ sĩ Hoài Linh.
Vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên.
Nhà báo Hàn Ni.
Nhà báo Đức Hiển.
Trong đó, bà Hằng đã mời tiến sĩ luật Đặng Anh Quân.
Với vai trò cố vấn pháp lý.
Để tăng độ tin cậy cho những phát ngôn của mình.
Theo tòa, bị cáo Hằng có vai trò.
Chủ mưu khởi xướng.
Nhi, Tân, Hà là đồng phạm giúp sức.
Hành vi của các bị cáo vi phạm.
Luật an ninh mạng và Nghị định 72.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
An toàn xã hội.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm cho rằng.
Bản án sơ thẩm xác định các bị cáo.
Đặng Anh Quân, Lê Thị Thu Hà, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Phạm tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền và lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Là đúng người, đúng tội, không oan sai.
Trong vụ án.
Các bị cáo Nhi, Hà, Tân.
Phạm tội với vai trò giúp sức cho bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Các bị cáo kháng cáo.
Xin được hưởng án treo.
Tuy nhiên, các bị cáo Nhi, Hà Tân.
Có hai tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Nên kháng cáo không có cơ sở chấp nhận.
Đối với bị cáo Đặng Anh Quân.
Kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng nội dung kháng cáo xin xem xét.
Nhiều chứng cứ chưa được xem xét.
Đại diện Viện Kiểm sát cấp cao đánh giá.
Ông Quân có trình độ.
Hiểu biết pháp luật.
Có học vị là tiến sĩ luật.
Nhưng không giải thích cho bà Phương Hằng.
Việc ông Quân tham gia các buổi live stream.
Cùng bà Phương Hằng đã cổ vũ tinh thần.
Tiếp thêm ý chí cho bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Phạm tội nên có cơ sở xác định.
Ông Quân đồng phạm với bà Phương Hằng.
Xét kháng cáo của bà Đinh Thị Lan.
Bà Đặng Thị Hàn Ni.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng.
Hành vi của các bị cáo đã thỏa mãn.
Dấu hiệu nhiều tội.
Trong đó có tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền và lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Trong đó, tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền và lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Là tội nặng hơn hai tội còn lại.
Nên đã thu hút vào một tội.
Đối với tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền và lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Kháng thể bị xâm phạm là trật tự quản lý hành chính.
Trên 10 cá nhân.
Được xác định là người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan là đúng.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng.
Việc tách vấn đề bồi thường.
Có yêu cầu là hợp lý. Ngoài ra, yêu cầu bồi thường của bà Lan vượt quá giới hạn xét xử.
Nên đề nghị hội đồng xét xử.
Tách thành vụ án khác nếu có yêu cầu.
Mặc dù chấp nhận bản án.
Năm tù giam và đã đi thụ án.
Nhưng bất ngờ.
Tại phiên phúc thẩm ngày 4 tháng 4.
Bà Nguyễn Phương Hằng được giảm án từ 3 năm tù.
Xuống còn có 2 năm 9 tháng tù giam.
Giảm 3 tháng tù.
Việc cấp phúc thẩm bất ngờ.
Giảm án cho bà Nguyễn Phương Hằng.
Dù bà này không có kháng cáo.
Viện kiểm sát không kháng nghị.
Khiến nhiều người thắc mắc.
Liệu việc giảm án này có đúng luật hay không?
Luật sư Trần Đình Dũng.
Đoàn luật sư tp hcm cho hay.
căn cứ vào điều ba trăm bốn mươi năm
345 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Trong vụ án hình sự.
Khi xét xử phúc thẩm.
Ngoài việc xem xét các phần có kháng cáo.
Các phần có kháng nghị.
Tòa án phúc thẩm còn có thẩm quyền xem xét thêm.
Các phần khác của bản án sơ thẩm.
Không bị kháng cáo kháng nghị.
Vì vậy, dù bà Nguyễn Phương Hằng.
Không kháng cáo về mức án của mình.
Ở bản án sơ thẩm.
Nhưng xét thấy có một số yếu tố.
Có căn cứ giảm án cho bị cáo.
Và cần thiết khi cấp phúc thẩm xem xét.
Tuyên giảm án.
Đây là quyền luật định của hội đồng xét xử phúc thẩm.
Thực hiện khi cần thiết.
Như vậy, mặc dù bị cáo không kháng cáo.
Nhưng tòa phúc thẩm vẫn có thể giảm án.
Là đúng theo quy định pháp luật.
Thẩm quyền cấp phúc thẩm.
Không chỉ nằm trong phạm vi đưa ra tranh tụng.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Những vấn đề có kháng cáo kháng nghị.
Mà còn xem xét toàn diện vụ án.
Để nếu cần thiết sẽ tuyên xử.
Trong bản án phúc thẩm.
Trước đó tại phiên phúc thẩm.
Dù không có kháng cáo.
Nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn xin được giảm án.
Dù bị cáo không kháng cáo.
Nhưng bị cáo mong hội đồng xét xử hãy công tâm.
Bị cáo là người vợ tốt, người mẹ tốt.
Công dân tốt của xã hội.
Bị cáo mong hội đồng xét xử giảm nhẹ cho bị cáo.
Dù một ngày, một tháng bị cáo cũng thấy hạnh phúc.
Xin tòa hãy cho bị cáo một chút danh dự.
Bà Hằng trình bày.
Hội đồng xét xử nhận định.
Dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo.
Xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng bị cáo đã nộp tiền án phí.
Khắc phục hậu quả.
Nên đề nghị xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Là có căn cứ.
Vì vậy, cấp phúc thẩm đã giảm cho bị cáo 3 tháng tù.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt tạm giam.
Vào ngày 24 tháng 3 năm 2000.
Tính đến thời điểm.
Ngày 6 tháng 4 năm 2000.
Thì bị cáo đã chấp hành được 2 năm 12 ngày.
Theo truy tố.
Từ tháng 3 năm 2021.
Đến tháng 3 năm 2022.
Bà Nguyễn Phương Hằng sử dụng các nền tảng mạng xã hội.
Để thực hiện các buổi live stream phát trực tiếp.
Bà Hằng đã phát ngôn trực tiếp.
Về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín.
Danh dự của 10 người.
Gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vy Oanh.
Bà Đặng Thị Hàn Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ca sĩ Thủy Tiên.
Cùng chồng là Lê Công Vinh.
Ông Nguyễn Đức Hiển.
Và bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Dầu.
Bà Trương Việt Hà.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng khai rằng.
Đã nằm mơ tham khảo trên mạng.
Không rõ nguồn gốc.
Thông tin liên quan đến đời tư của các cá nhân.
Bà Hằng cũng thừa nhận.
Các thông tin này chưa được kiểm chứng.
Không có căn cứ xác định.
Quá trình mở rộng điều tra.
Công an tp Hcm đã khởi tố thêm tiến sĩ luật.
Giảng viên Đặng Anh Quân.
Cùng ba người là Nguyễn Thị Mai Nhi.
Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Mặc dù không có mâu thuẫn với các cá nhân trên.
Nhưng do là nhân viên.
Và hưởng lương nên bị can Nhi.
Hà, Tân đã thực hiện hành vi.
Giúp sức tích cực cho bị can Hằng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Trong 11 buổi live stream từ ngày
Tháng 10 năm 2021.
Đến 22 tháng 3 năm 2022.
Bà Nguyễn Phương Hằng có những phát ngôn.
Xúc phạm đến các cá nhân.
Đều có sự tham gia của bị can Đặng Anh Quân.
Tiến sĩ luật, giảng viên trường.
Đại học Luật Tp Hcm.
Về diễn biến quá trình.
Tố tụng vụ án bà Nguyễn Phương Hằng.
Và đồng phạm. Ngày 24.
ngày hai mươi bốn tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
Công an tp hcm đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích của cá nhân.
Ngày 24 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Khởi tố vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Sau khi xác minh.
Làm rõ 6 đơn thư tố giác tội phạm.
Của bà Đặng Thị Hàn Ni.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ca sĩ Thủy Tiên.
Cùng chồng là Lê Công Vinh.
Ông Nguyễn Đức Hiển.
Và bà Đinh Thị Lan.
ngày sáu tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Công an tỉnh Bình Dương kiến nghị Bộ Công an.
Chấp thuận cho nhập vụ án liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Đến công an tp hcm để điều tra.
tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Trả hồ sơ để cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tp hcm.
Điều tra bổ sung vụ án.
Ngày 3 tháng 11 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đề nghị truy tố Nguyễn Phương Hằng về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Trả hồ sơ vụ án lần thứ hai.
Đề nghị làm rõ về vai trò của những người có liên quan.
Giúp sức tích cực cho bà Hằng.
Ngày 1 tháng 12 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét chỗ ở.
Và lệnh tạm hoãn xuất cảnh đối với ba bị can.
Gồm Nguyễn Thị Mai Nhi.
Lê Thị Thu Hà.
Và Huỳnh Công Tân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Xác định ba bị can này có vai trò đồng phạm.
Giúp sức cho bà Nguyễn Phương Hằng live stream.
Xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín.
Danh dự nhiều cá nhân.
Tháng 2 năm 2000.
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Đã ra quyết định trả hồ sơ lần thứ ba.
Để điều tra bổ sung vụ án.
Ngày 24 đến ngày 25 tháng 2.
Công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức.
Cá nhân với nhà.
Báo Đặng Thị Hàn Ni.
Luật sư Trần Văn Sĩ.
Tiến sĩ Đặng Anh Quân.
ngày năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Tòa án Nhân dân tp Hcm ra quyết định tạm giam.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng thêm 60 ngày.
Để chờ xét xử.
ngày mười tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã có quyết định.
Đưa vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Và bốn đồng phạm cùng tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ra xét xử sơ thẩm.
Từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 6.
ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tòa án Nhân dân tp hcm.
Trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đề nghị điều tra bổ sung.
Nội dung.
Đáng chú ý là hai yêu cầu làm rõ hành vi.
Của ông Huỳnh Uy Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Có đồng phạm với bà Nguyễn Phương Hằng hay không.
Khi có những lần ông Dũng.
Cùng tham gia các buổi live stream.
Ở công ty Đại Nam, ở nhà.
Đề nghị làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục.
Vu khống người khác theo điều 155.

Trước đó vào ngày 1 tháng 3.
Phiên tòa xét xử bà Hàn Ni.
Là luật sư nhà báo Hàn Ni.
Ông Trần Văn Sĩ, luật sư.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quyết định.
Vụ án dự kiến được xét xử trong một ngày.
Viện kiểm sát nhân dân thành phố phân công.
Kiểm sát viên tham gia phiên tòa.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni.
Có ba luật sư bảo chữa.
Bị cáo Trần Văn Sĩ có hai luật sư.
Tòa cũng triệu tập bị án Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Tỉnh Bình Dương.
Đang thụ án 3 năm tù.
Tới tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Bị cáo Hằng hiện vẫn đang thi hành án 3 năm tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vì xúc phạm danh dự.
Uy tín 10 cá nhân.
Trong đó có nhà báo Hàn Ni và nhiều nghệ sĩ.
Phía Nguyễn Phương Hằng đã có đơn xin vắng mặt.
Cáo trạng xác định.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong các buổi live stream của Nguyễn Phương Hằng.
Hai bị cáo đã lợi dụng tư cách nhà báo.
Luật sư để thu thập thông tin.
Biên tập nội dung.
Ghi hình và lợi dụng môi trường không gian mạng đăng.
Phát biểu video có thông tin thuộc.
Bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng.
Trái quy định pháp luật.
Thông tin có nội dung bịa đặt, sai sự thật.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Xúc phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm cá nhân.
Bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp.
Của công ty cổ phần Đại Nam.
Và quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Đều do bà Hằng làm giám đốc.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni đã ghi hình.
Và phát lên mạng vào ngày ba tháng chín.
Năm 2021 với tiêu đề.
Bà Hằng có quyền ngồi sổm.
Trên pháp luật hay không.
Để phản biện lại những nội dung bà Hằng nói không đúng.
Về việc bị cáo Hàn Ni.
Tống tiền doanh nghiệp là bồ của ông TTC.
Bà Hàn Ni cho biết.
Trong ngày 3 tháng 9 năm 2000.
Bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Đã đưa các thông tin tiêu cực về mình.
Các thông tin này gây ảnh hưởng đến.
Bà Hàn Ni và nơi làm việc.
Sau đó, bà Hàn Ni mới tìm hiểu.
Thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng từ báo chí chính thống.
Và đăng tải trên các trang Facebook cá nhân.
Chứ không đưa thông tin lên kênh YouTube.
Bà Đặng Hàn Ni cho rằng.
Những thông tin mà bà Hàn Ni đưa.
Về bà Nguyễn Phương Hằng.
Là dựa trên thông tin đã công khai trên báo chí.
Nên không nghĩ rằng.
Đó là bí mật cá nhân.
Nhận thức của bị cáo là nói về những việc.
Có thể là sai.
Nhưng nếu sai, có rất nhiều con đường xử lý.
Có thể hành chính, có thể dân sự.
Nhưng bị cáo vẫn chưa hiểu.
Vì sao ở đây lên đến hình sự?
Và chỉ hành vi như vậy.
Thì bị cáo rất hối hận cho bản thân mình.
Bà Hàn Ni khai trước tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát biểu quan điểm luận tội.
Và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Đặng Thị Hàn Ni 1 năm 6 tháng.
Đến 2 năm tù.
Đề nghị tuyên phạt bị cáo Trần Văn Sĩ.
Từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé